Nằm trong chuỗi sự kiện chính của Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 năm 2019.
Ban tổ chức đã giới thiệu chương trình biểu diễn thời trang tơ lụa Bảo Lộc.
Và khu trưng bày triển lãm nghề truyền thống trong không gian nhà dài truyền thống người Mạ.
Bên bờ Hồ Xuân Hương, Đà Lạt.
Lấy ý tưởng từ những loài hoa đặc trưng trên xứ ngàn hoa Đà Lạt.
Chín nhà thiết kế tên tuổi trong cả nước đã sáng tạo các bộ sưu tập sinh động.
Bằng chất liệu tơ tằm Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng để ra mắt công chúng dịp Festival Hoa Đà Lạt.
Trong khuôn khổ chương trình, từ ngày 20 tháng 12 năm 2019 đến ngày 2 tháng 1 năm 2020.
Tại không gian nhà dài, du khách còn được tham quan, trải nghiệm quy trình sản xuất lụa tơ tằm.
Tìm hiểu công cụ lao động của dân tộc Mạ, Cơ Ho, Chu Ru bản địa tại Nam Tây Nguyên.
Và những khoảnh khắc chân thật của đời sống ba tộc người này qua những bộ ảnh nghệ thuật in trên lụa.
Đây là sự gặp gỡ.
Mới lạ về ý tưởng được tổ chức lần đầu tại Festival Hoa Đà Lạt.